Sau 4 ngày tranh tài sôi nổi, hội thao kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân đã chính thức bế mạc và tìm ra được những vận động viên xuất sắc nhất.
Với tinh thần khỏe để bảo vệ Tổ quốc, đây cũng là hoạt động để động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Hăng hái rèn luyện sức khỏe, nâng cao thể lực, bản lĩnh, ý chí chiến đấu, thi đua lập thành tích trên mặt trận đảm bảo an ninh trật tự.
Hãy cùng chúng tôi nhìn lại những khoảnh khắc đáng nhớ của hội thao lần này.
Tham gia hội thao ở nội dung bóng bàn và quần vợt, đội tuyển của Công an tỉnh Phú Thọ gồm có 16 thành viên.
Trong số này có những thành viên như đồng chí Phạm Tuấn Phong đã nhiệt tình tham gia các giải tại nhiều hội thao từ hơn 20 năm nay.
Riêng năm nay, sau hơn 2 năm ảnh hưởng bởi dịch bệnh, việc tổ chức một sân chơi với sự tham gia đông đảo của đại diện công an các đơn vị địa phương.
Cũng là lý do khiến các thành viên trong đội tuyển vô cùng hào hứng.
Trước khi có kế hoạch về cái.
Hội thao kỷ niệm 60 năm.
Được sự quan tâm của ban giám đốc công an tỉnh Phú Thọ.
Thì cũng đã tạo điều kiện cho các vận động viên.
Môn bóng bàn là môn quần vợt.
Được có thời gian để luyện tập, để tham gia giải.
Và chúng tôi đến đây với tinh thần là.
Giao lưu, học hỏi, gắn kết.
Nữa là cái đoàn kết trong các môn thể thao và các đơn vị với nhau.
Hội thao lần này có sự tham gia của 54 đơn vị địa phương.
Với hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ tham gia tranh tài.
Ở các môn cầu lông, quần vợt, bóng bàn và bóng đá 7 người.
Với 37 bộ huy chương.
Trong các ngày thi đấu, khán giả được chứng kiến những màn thi đấu so tài quyết liệt.
Tinh thần thi đấu hết mình của các vận động viên.
Và sự cổ vũ nhiệt tình của khán giả.
Đã tạo nên bầu không khí sôi nổi, hấp dẫn người xem.
Được tham gia hội thao lần này, bản thân tôi rất vinh dự.
Tự hào được là một trong những góp phần nhỏ cho môn bóng đá của 7 người.
Tham gia giải bóng đá nam 7 người lần này.
Lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi tham gia có 16 thành viên.
Đây là cái việc tổ chức một cái việc làm hết sức ý nghĩa.
Để cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ, lực lượng cảnh sát.
Thể hiện được sức mạnh, sức khỏe, bền bỉ và cái sự rèn luyện.
Của cán bộ chiến sĩ khối lực lượng cảnh sát.
Để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Hội thao đã tạo được những dấu ấn tốt đẹp đối với mỗi cán bộ chiến sĩ.
Từ đó phát triển rộng rãi phong trào tập luyện thể dục thể thao.
Tạo không khí sôi nổi, phấn khởi.
Qua đó cùng nhau thi đua làm việc.
Góp phần hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ được giao trên các mặt hoạt động.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé